Liên quan đến vụ án này, vào cuối tháng 10 năm 2014, cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam ông Hà Văn Thắm.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ocean Bank về tội danh vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Theo điều 179 Bộ luật hình sự, hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.